Đi không được, ở cũng không xong, đó là thực trạng nhiều năm nay của người dân sống trong vùng lõi vườn quốc gia Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn đang gặp phải.
Vì là di sản quốc gia đặc biệt nên khu vườn quốc gia Ba Bể phải chịu tác động của rất nhiều quy định về xây dựng nhà ở.
Nhiều năm nay, chính quyền địa phương và vườn quốc gia Ba Bể không thể giải quyết những vướng mắc giữa bảo tồn di sản và phát triển du lịch.
Quy hoạch dân cư, quy hoạch xây dựng đang là vấn đề bức thiết đặt ra cho di sản này.
Gia đình bà Triệu Thị Xuyến và nhiều hộ dân ở xã Nam Mẫu sinh sống tại đây từ nhiều đời nay.
Thời điểm đó, vườn quốc gia Ba Bể chưa được thành lập và cũng chưa có quy định ngặt nghèo về xây dựng nhà ở tại khu vực này.
Đến nay, cả xã Nam Mẫu được quy hoạch nằm gọn trong vùng lõi của vườn quốc gia.
Đồng nghĩa người dân phải tuân thủ các luật như luật di sản, luật bảo vệ phát triển rừng hay công ước Ramsar.
Điều đáng nói là các hộ gia đình ở đây không được di dân và cũng không có chính sách hỗ trợ khi ở lại.
Và dĩ nhiên việc xây dựng nhà ở cũng không được phép. Chúng tôi sinh sống ở đây là lịch sử để lại, kể cả có trước cái vườn quốc gia, nhưng khi
Sinh ra vườn quốc gia lại đè cho cái luật nọ, lại đè luật kia, không cấp phép xây dựng, không cấp phép cho những cái thủ tục hành chính rồi rất nhiều vấn đề.
Chịu áp lực về dân số, nhà ở và phát triển du lịch.
Tuy nhiên đến nay chính quyền địa phương vẫn lúng túng, bị động và chưa thể cấp phép xây dựng cho người dân.
Không thể chờ quy hoạch và cấp phép.
Đến nay nhiều hộ dân ở Nam Mẫu.
Đã phá rào để xây dựng trái phép. Không có cái hướng dẫn, không cấp lại.

Đệm trong giữa vườn quốc gia với là địa phương nó nhiều ra văn bản chồng chéo, vì vậy là chưa đi thống nhất, chưa đồng bộ. Từ một ngôi nhà xây dựng trái phép năm 2016, đến nay xã Nam Mẫu đã có thêm gần 50 nhà và các hàng quán xây dựng trái phép.
Theo quy định của pháp luật, đương nhiên những ngôi nhà như thế này sẽ bị phá bỏ.
Tuy nhiên về phía người dân, họ cũng có cái khó khi không có quy hoạch chi tiết.
Còn chính quyền thì lúng túng trong việc cấp phép xây dựng.
Bản thân người dân tiếp cận với quy hoạch cũng rất là mông lung.
Người ta không biết làm là.
Thì đây là một cái chúng tôi cho rằng là một hướng đi.
Mà chúng ta nếu giải quyết được cái nút này thì tháo cái nút mà chính quyền cũng đang lúng túng.
Vì người ta sai rồi, liệu có phá không?
Theo tôi phá này cũng phải thực sự thận trọng cái đấy.
Nên có một cái hướng đi giải quyết cho nó phù hợp.
Có một thực tế là hiện nay.
Vườn quốc gia và chính quyền huyện Ba Bể cũng chưa thống nhất và có giải pháp căn cơ.
Để tháo gỡ khó khăn giữa bảo tồn di sản và phát triển du lịch.
Những bất nhất trong quy hoạch.
Đặc biệt là quy hoạch chi tiết của các thôn vùng lõi vườn quốc gia Ba Bể.
Đang là nút thắt kiềm chế sự phát triển kinh tế.
Cũng như làm gia tăng tình trạng xây dựng trái phép trong khu vực này.